Quý 1 năm 2024, cùng với sự phục hồi của thị trường thế giới, các đơn hàng xuất khẩu gia tăng nên hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa trong nước đã có sự khởi sắc.
Với tổng kim ngạch tính đến tháng 3, ước đạt hơn 65 tỷ đô la Mỹ, tăng đến 35,6% so với tháng trước và tăng 12% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tận dụng tín hiệu phục hồi của thị trường xuất khẩu, doanh nghiệp dệt may này đã đẩy mạnh đa dạng hóa các kênh phân phối và hiện đơn hàng xuất khẩu của doanh nghiệp đã kín đến nửa đầu quý 3. Đặc biệt là đối với đơn hàng xuất khẩu thì.

Các đối tác để thích ứng, phát triển đa dạng các thị trường xuất khẩu truyền thống và thị trường mới, đồng thời tiếp tục kịp thời thông tin với các hiệp hội ngành hàng về những diễn biến của thị trường xuất khẩu.
Để doanh nghiệp kịp thời điều chỉnh kế hoạch sản xuất phù hợp, định hướng tìm kiếm đơn hàng từ các thị trường.
Trong bối cảnh giá trung cư tăng cao tại thủ đô Hà Nội là do tình trạng khan hiếm nguồn cung kéo dài trong nhiều năm qua.
Thì phân khúc nhà ở xã hội được coi là cứu tinh thị trường, giúp làm giảm giá trung cư thì lại chậm được triển khai.
Gói tín dụng 120.000 tỷ đồng được coi là động lực tháo gỡ cho mục tiêu này thì vẫn còn vướng mắc trên nhiều phương diện.
Năm 2021, nhà nước đưa ra nghị quyết thúc đẩy phát triển nhà ở xã hội.
Nhưng sau đó, năm 2021 đến 2022 lại không có một giao dịch nào.
Nguyên nhân chậm triển khai nhà ở xã hội được Bộ.
Các chuyên gia, hiệp hội chỉ ra là chính sách phát triển nhà ở xã hội chưa được sửa đổi kịp thời.
Dẫn đến nhiều hạn chế như thiếu quỹ đất, nguồn vốn tín dụng còn hạn hẹp, thời gian thực hiện kéo dài.

Hợp để cùng nhau để giải ngân thì nó còn ít. Bộ Xây dựng cho biết, so với mục tiêu đến năm 2025 xây 1 triệu căn nhà ở xã hội, Hà Nội mới phát triển 1.700 căn, đáp ứng 9% mục tiêu.
Thành phố Hồ Chí Minh đáp ứng 19% với gần 5.000 căn.
Những địa phương này cũng đăng ký hoàn thành nhà ở xã hội trong năm 2024 ở mức thấp.
Hà Nội gần 1.200 căn.
Thành phố Hồ Chí Minh gần 3.800 căn.
Tôi nghĩ rằng đầu tiên là cái câu chuyện để nhà ở xã hội được thì bây giờ phải khuyến khích và cho các chủ đầu tư họ tham gia nhiều hơn.
Và thấy được cái lợi ích của việc phát triển cái loại hình này.
Vì chắc chắn đây là loại hình có thứ nhất là cái cầu rất cao.
Thì cũng có nghĩa là chúng ta phải có nhiều ưu đãi hơn để làm sao để họ nhảy vào.
Ngoài cái việc chúng ta tìm cách, ví dụ như là mở rộng đầu tư công để làm sao bắt đầu tạo ra cái.
Tôi nghĩ là giải pháp cũng rất quan trọng là quy hoạch để làm sao cái việc đi lại nó dễ dàng hơn.
Nhiều những cái khu đô thị mà nó có ví dụ tiện lợi đi từ khu đô thị vào trung tâm Hà Nội.
Mất khoảng độ có 10-15 phút thì người ta sẵn sàng ở thôi.
Bên cạnh các giải pháp khuyến khích nhà đầu tư xây dựng nhà ở xã hội.
Thì cần lưu ý đến nhóm đối tượng thu nhập được mua nhà.
Gói tín dụng 120.000 tỷ là hỗ trợ lãi suất.
Nên sau một khoảng thời gian nhất định, người mua sẽ phải trả lãi căn hộ theo thị trường thả nổi.
Vì vậy, việc đi đúng phân khúc, xác định đúng giá trị nhà ở.
Để người dân có thể sở hữu nhà ở một cách bền vững là điều hết sức quan trọng.
Trong thực thi và giám sát chính sách.
Thưa quý vị, ngày mai ngày 1 tháng 5 là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ.
Trong ngày hôm nay, thì người dân đã bắt đầu di chuyển trở về thủ đô Hà Nội.
Để tránh giai đoạn cao điểm dễ xảy ra ùn tắc vào ngày mai.
Vì thế mà lưu lượng phương tiện tại một số tuyến cao tốc.
Dẫn vào thủ đô đã có xu hướng tăng lên.
Theo một số lái xe khách cho biết, kỳ nghỉ lễ năm nay.
Người dân có xu hướng trở lại thành phố sớm hơn để tránh giai đoạn cao điểm ùn tắc.
Các nhà xe ở các tỉnh, thành phố khác cũng đã tổ chức tăng chuyến lượt.
Để người dân không phải chờ đợi quá lâu.
Nhìn chung, lượng khách đi xe trong hôm nay không quá đông.
Tuy nhiên, theo nhiều tài xế phản ánh.
thì lưu lượng xe trên các tuyến cao tốc đã bắt đầu tăng.
khiến chuyến đi kéo dài hơn dự kiến. Chúng tôi di chuyển thì cũng hơi vất vả. Mọi lần ví dụ như là.
Dù thời tiết hôm nay nắng nóng khá gay gắt.
Nhưng đa phần hành khách đều cho rằng họ đã có một chuyến đi thuận lợi.
Và không gặp nhiều khó khăn vất vả để trở lại thủ đô trong ngày hôm nay.
Còn tại các bến xe khách lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Như Mỹ Đình, Giáp Bát, Gia Lâm.
Dù chưa kết thúc kỳ nghỉ lễ.
Nhưng theo đại diện các bến này cho biết.
Đã sẵn sàng cho các phương án đón người dân quay lại.
Chúng tôi cũng đã bố trí cán bộ công nhân viên ứng trực 100%. Khi xe lên đến bến, hành khách lên bến sẽ có nhân viên của bến sẽ hướng dẫn hành khách, bà con nhân dân.
Đường đi ra xe buýt và taxi ở trong khu quảng trường của bến. Bên xe buýt cũng như taxi cũng cam kết là phục vụ đầy đủ xe để cho bà con về. Theo hướng sẽ tăng cao là theo hướng từ Ninh Bình đi Hà Nội. Như vậy là trong những ngày đấy chúng tôi sẽ tập trung tối đa các nguồn lực để làm sao mà phục vụ tốt nhất trên tuyến. Và lưu lượng thì hiện nay thì những ngày bình thường chúng tôi đã đang đạt trên 80.000 lượt xe trên ngày đêm. Thì trong đợt dịp là lễ Tết này chúng tôi đang dự kiến nó sẽ đạt trên 130.000 lượt xe trên ngày đêm, và như vậy tăng so với ngày bình thường là trên 60%. Theo dự báo thì từ trưa và chiều mai ngày 1 tháng 5.
Sẽ là giai đoạn cao điểm nhất.
Người dân quay lại thủ đô Hà Nội.
Tuy nhiên, dự báo lưu lượng phương tiện.
Ở chiều quay lại lần này.
Sẽ không tăng đột biến như ở chiều đi.
Do người dân đã về giải rác trong vài ngày qua.
Tuy nhiên, để chuyến đi được thuận lợi và an toàn.
Khuyến cáo người dân.
Thường xuyên cập nhật tình hình giao thông.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
và các ứng dụng chỉ đường.
Để có cho mình lộ trình phù hợp nhất.
Trưa nay ngày 30 tháng 4.
Tại bãi tắm tự phát trên sông Poco.
Đoạn chảy qua địa phận xã Iazom.
Huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Người dân đã phát hiện có ba người.
Bị đuối nước giữa lòng sông.
Nên đã vớt lên để cứu chữa.
Tuy nhiên khi lên bờ thì cả ba người này.
Đều đã tử vong.
Trong 3 thi thể thì có 2 thi thể là nam giới.
Và một thi thể nữ giới, độ tuổi từ 30 đến 45 tuổi.
Theo những người dân có mặt tại hiện trường.
Sau khi vớt lên, rất nhiều người đã tiến hành.
Cấp cứu các nạn nhân nhưng không có kết quả.
Cả ba đều đã ngừng thở.
Nữ nạn nhân trong vụ việc đang công tác.
Tại một phòng chức năng.
Của huyện Đức Cơ.
Hai nạn nhân nam thì có một người làm việc.
Tại đội cảnh sát giao thông công an huyện Đức Cơ.
Một người là lao động tự do.
Đoạn sông Poco chảy qua địa bàn xã Ia Dom.
Có nước trong, lòng sông rộng với nhiều bãi bồi.
Lùm cây nên mỗi ngày có hàng trăm lượt người.
Tìm đến tắm mát trong những ngày thời tiết.
Nắng nóng gay gắt vừa qua.
Ngày hôm nay 30 tháng 4.
Các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai.
Và huyện Trảng Bom đã tiến hành vớt.
Và xử lý hàng trăm tấn cá chết.
Nổi trắng hồ sông Mây.
Theo ghi nhận, hiện đang là cao điểm mùa khô.
Nên mực nước ở sông Mây giảm sâu.
Từ 196 hectare mặt nước.
Còn lại chỉ 2 hecta.
Số lượng cá chết nổi trắng hồ lên đến hàng trăm tấn.
Các loại cá chết chủ yếu.
Cá nuôi rô phi, mè, trắm và cá da trơn.
Số cá bắt đầu chết khoảng một tuần trước.
Và chết hàng loạt từ 3 ngày trở lại đây.
Do lượng nước trong hồ sông Mây xuống thấp.
Cá chết hàng loạt khiến mùi hôi.
Tỏa ra cả một khu vực rộng lớn.
Vào khu dân cư quanh hồ.
Ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Để xử lý số cá chết, hạn chế ô nhiễm môi trường.
Lực lượng đội nuôi trồng thủy sản Hồ Sông Mây.
Thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đồng Nai.
Làm việc liên tục để vớt xử lý.
Số cá chết nổi trên mặt hồ.
Bước đầu, nguyên nhân được xác định.
Do thời tiết nắng nóng.
Nguồn nước cạn do xả về hạ lưu.
Để phục vụ cải tạo, sửa chữa hồ Sông Mây.
Khiến cá trong hồ dày, dẫn đến cá mất oxy.
Và chết hàng loạt.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi họp báo.
Công bố triệt phá thành công.
Một chuyên án cướp tài sản.
Xảy ra tại một căn biệt thự ở quận 12.
Liên quan đến vụ bắt nhóm cướp biệt thự.
Ở quận 12, Công an tp Hcm.
Đang lấy lời khai các nghi phạm.
Làm rõ động cơ gây án.
Danh tính nhóm nghi phạm gây án gồm.
Nguyễn Đức Tiến, sinh năm 1993, quê Quảng Ngãi.
Lê Văn Sĩ sinh năm 1998.
Quê Kiên Giang và Đỗ Văn Tuấn.
Sinh năm 1996, quê Nam Định.
Theo cảnh sát, nhóm cướp bàn bạc.
Chọn một biệt thự ở đường Lê Thị Riêng.
Quận 12 để gây án.
Thống nhất gây án vào đêm ngày 29 tháng 4.
Tuy nhiên trước giờ gây án.
Tuấn đổi ý không tham gia.
Dù một thành viên rút lui, hai nghi phạm còn lại.
Vẫn thực hiện theo kế hoạch.
Khi Sĩ vừa vào căn biệt thự lấy trộm túi xách.
Bên trong có số tiền 1,1 tỷ đồng.
thì bị phòng pc hai và công an quận mười hai.
Ập vào bắt quả tang đưa về trụ sở.
Phòng cảnh sát hình sự đã triệu tập.
Đỗ Văn Tuấn để điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, kể từ khi tuyến cao tốc.
Dầu Giây Phan Thiết đi vào hoạt động.
Huyện đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận đã trở thành.
Một địa điểm du lịch, tham quan, nghỉ dưỡng.
Đời sống của người dân cũng ngày càng được phát triển.
Thế nhưng huyện đảo này.
Lại đang phải đối mặt với một thực trạng.
Đó là thiếu nước sinh hoạt và quá tải rác thải.
Huyện Phú Quý, tỉnh Bình Thuận.
Đón khoảng 1.000 đến 2.000 du khách mỗi ngày.
Với mùa nắng nóng khô hạn.
Huyện thiếu nguồn nước sinh hoạt, điện.
Đồng thời, du khách tăng cao.
Nên vấn đề về xử lý rác thải.
Chưa theo kịp tốc độ phát triển.
Phú Quý này. Vì Phú Quý chỉ có cái nguồn nước mưa mà nước mặt nói chung tương đối cạn kiệt, chỉ có giờ cái nguồn nước ngầm. Huyện Phú Quý có khoảng 60 khách sạn.
Và 120 homestay.
Nhiều homestay tự phát nở rộ.
Nhưng dịch vụ.
Chưa đáp ứng được nhu cầu của du khách.
Phú Quý có duy nhất một nhà máy xử lý rác.
Nhưng đã tạm ngưng hoạt động.
Ngành điện đang phải bù lỗ.
Năm 2023, tăng công suất phát điện 17.
mười bảy so với năm hai nghìn hai mươi hai
Để đáp ứng nhu cầu sử dụng điện.
Của người dân.
Những năm gần đây.
Nhu cầu khách ra đảo Phú Quý du lịch.
Rất là cao, tăng cao dẫn đến.
Cái nhu cầu các phụ tải sử dụng điện.
Cũng lại tăng lên.
Điện lực Phú Quý là cũng báo cáo.
Và đề nghị chính quyền địa phương.
Hỗ trợ cái tuyên truyền.
Trong doanh nghiệp.
Người dân, cơ quan hành chính sự nghiệp.
Để chúng ta là thực hiện tốt.
Công tác sử dụng điện.
Tiết kiệm hiệu quả.
Nước sạch chủ yếu từ giếng khoan.
Và hai hồ chứa nước ngọt.
Không đáp ứng đủ nhu cầu cho người dân.
Huyện có 7 công trình cấp nước sinh hoạt.
Tập trung với tổng công suất thiết kế.
Hơn 2.600 m ba một ngày.
Trong đó nhà máy nước Long Hải và Ngũ Phụng.
Với tổng công suất thiết kế 2.200 m ba.
Một ngày nhưng cung cấp theo cam kết.
Khoảng 1.200 m ba một ngày.
Do sợ xâm ngập mặn.
Còn lại do tư nhân khai thác cung cấp nước sinh hoạt.
Cho người dân có công suất từ 60.
Đến 180 mét khối một ngày.
Trong thời gian tới, huyện đang dự án.
Xây thêm 5 hồ chứa nước ngọt.
Phú Quý đón 165.000 lượt khách.
Riêng 3 tháng đầu năm cũng tăng cao.
So với cùng kỳ với 23.000 lượt khách.
Để Phú Quý phát triển du lịch.
Đúng định hướng xanh, bền vững.
Tỉnh Bình Thuận cần sớm có những giải pháp.
Mang tính căn cơ, quyết liệt.
Thưa quý vị.
Khu phố cổ Hà Nội được cho là bảo tàng.
Về lối sống đô thị cổ của Việt Nam.
Phố cổ Hà Nội là một phần.
Để nhận diện bản sắc văn hóa đô thị Hà Nội.
Có sức hút mạnh mẽ.
Đối với khách du lịch, đặc biệt là du khách quốc tế.
Phát huy những giá trị lịch sử.
Giữ gìn những nét độc đáo.
Để thúc đẩy du lịch là hướng đi quan trọng.
Để phố cổ Hà Nội tiếp tục là.
Điểm đến lý tưởng cho du khách.
Trong thời gian gần đây.
Một số phường thuộc khu vực phố cổ.
Hà Nội đã tổ chức khá nhiều.
Những sự kiện phát huy bản sắc văn hóa truyền thống.
Đơn cử như lễ rước kiệu.
Kỷ niệm 980 năm.
Ngày sinh của Hoàng Thái hậu Nguyên Phi ỷ Lan.
Do phường Hàng Gai tổ chức.
Xuất phát từ đình Yên Thái.
Đi qua các tuyến phố cổ như Hàng Nón, Hàng Quạt, Hàng Bông.
Và một số tuyến phố khác.
Thu hút được nhiều sự quan tâm.
Của du khách nước ngoài.
Tôi cảm thấy rất thú vị.
Với các hoạt động này.
Từ trang phục của người tham gia đoàn diễu hành.
Tới những dụng cụ được sử dụng.
Tôi hỏi và được biết.
Đây là hoạt động tưởng nhớ Hoàng Thái Hậu của các bạn.
Tôi sẽ về đọc thêm những thông tin.
Về các sự kiện lịch sử này.
Để tạo ấn tượng với người dân.
Và du khách, chính quyền các phường.
Thuộc khu vực phố cổ Hà Nội.
Đã dành nhiều sự quan tâm trong công tác chuẩn bị.
Cho các lễ hội sao cho trang trọng nhất.
Chúng tôi có xây dựng một bộ nhận diện.
Đặc biệt là tờ rơi.
Và phối hợp với công ty cổ phần Đồng Xuân.
Để đưa.
Tới khách du lịch.
Thông qua các chuyến xe du lịch xanh.
Của công ty cổ phần Đồng Xuân.
Từ đó là cũng quảng bá tới khách du lịch.
Về di tích trên địa bàn phường.
Tổ chức hoạt động văn hóa truyền thống.
Có ý nghĩa không chỉ trong việc.
Gìn giữ, bảo tồn và phát huy.
Bản sắc văn hóa truyền thống của dân tộc.
Đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Ăn quả nhớ người trồng cây của dân tộc Việt Nam.
Mà còn là phương thức hiệu quả.
Để thu hút khách du lịch nước ngoài.
Đến với khu vực phố cổ Hà Nội.
Trong thời gian tới, hy vọng rằng.
Lãnh đạo các đơn vị trên địa bàn.
Khu vực phố cổ Hà Nội sẽ tiếp tục.
Có những bước đi bài bản để phát huy.
Những thế mạnh này.